Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa đấu tranh thành công chuyên án mua bán, tàng trữ, vận chuyển vật liệu nổ trái phép, thu giữ gần 1 tấn thuốc nổ và tạm giữ hai đối tượng có liên quan.
Lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Thụ và Lê Văn Toản cùng chú huyện Lệ Thủy đang tổ chức vận chuyển 21 bao tải được đóng gói cẩn thận.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận bên trong các bao tải là thuốc nổ với tổng trọng lượng 820 kg được thu mua từ địa bàn Quảng Trị và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ, một khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.